Giữa cái nóng như đổ lửa bất thường những ngày qua, nhiều người lao động ở thành phố Hồ Chí Minh vẫn phải mưu sinh.
Công việc của họ càng vất vả hơn khi nhiệt độ ngoài trời có lúc lên tới hơn 40 độ C.
Nhiều ngày qua, tại thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện đợt nắng nóng đỉnh điểm.
Từ 6 giờ, mặt trời đã tỏa nắng chói chang.
Từ 12 giờ đến 15 giờ, nhiệt độ tăng lên khoảng 40 độ.
Nhưng trên các con đường ngõ hẻm nơi đây, người chở hàng, xe ôm, người bán hàng vẫn cần mẫn mưu sinh. Những ngày nói chung là những ngày nắng nóng như vậy mà buôn bán ngoài trời thì vất vả lắm. Tại mình đứng có họ là 4-5 tiếng đồng hồ ngoài nắng, đó, rất là vất vả. Và giờ nóng này em toàn bán giờ cao điểm nên rất là nóng nực và mệt. Em bán một ngày từ 7 giờ sáng đến 1 giờ chiều rồi mới dọn về nhà em còn.
Đủ thứ nữa. Dù đã trang bị găng tay, áo khoác dày, nhưng làm việc liên tục dưới cái nắng như thiêu như đốt vẫn là nỗi ám ảnh của người lao động.
Tuy nhiên, họ không thể dừng công việc này vì mưu sinh. Niềm an ủi lớn nhất của những người bán hàng ngoài trời là doanh số tăng hơn so với những ngày bình thường hay những ngày mưa. Mưa nắng gì mình cũng phải đứng đó mình bán hàng hết, trời nắng.

Từ 27 đến 34 độ C. Người lao động ngoài trời cần điều chỉnh nhịp làm việc để bảo vệ sức khỏe, ứng phó với những diễn biến thất thường của thời tiết.